Ngày hôm qua tại Bảo tàng Lịch sử Quân đội Lào, Chủ tịch Quốc hội Việt Nam Nguyễn Thị Kim Ngân.
Và Phó Chủ tịch nước Lào Phan Khăm Vị Pha Văn đã dự lễ khai mạc triển lãm Đường Hồ Chí Minh.
Huyền thoại trên đất Lào thời kỳ 1961-1975. Triển lãm do Đại sứ quán Việt Nam tại Lào.
Phối hợp với Bộ Quốc phòng Lào tổ chức nhân kỷ niệm 55 năm ngày mở đường Tây Trường Sơn.
Năm mươi năm năm về trước và suốt 15 năm sau đó, trước đòi hỏi bức thiết của cách mạng Việt Nam.
Và cách mạng Lào với ý chí và quyết tâm sắt đá, mở đường mà đi, đánh địch mà tiến, quân đội và nhân dân.
Hai nước Việt Nam Lào đã xây dựng cả mạng lưới đường bộ, đường ống, đường sông, đường ngụy trang.
Với tổng chiều dài hàng nghìn km cùng hệ thống thông tin liên lạc suốt từ miền Bắc Việt Nam đi qua Trung Lào.
Vươn dài đến Hạ Lào, đến khu Nam và Đông Nam Bộ của Việt Nam và đến Đông Bắc Campuchia.
Sự ra đời của con đường đã góp phần to lớn vào chiến thắng năm 1975 của hai nước Việt Nam Lào anh em.